Để nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc chấp hành quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm và giúp người tiêu dùng có thể nhận diện được sản phẩm an toàn.
Thời gian qua, ngành nông nghiệp Long An đã hỗ trợ cho doanh nghiệp và các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh xây dựng được 17 chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn cho nhiều loại sản phẩm.
Và đã được Chi cục Trồng trọt, Bảo vệ thực vật cũng như là quản lý chất lượng nông sản cấp giấy xác nhận sản phẩm chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn.
Long An hiện có khoảng 16.400 ha lúa với hơn 2.000 ha rau và 2.200 ha thanh long và 10 mô hình chăn nuôi bò ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Tuy nhiên, thời gian qua thì việc tiêu thụ các sản phẩm nông sản theo chuỗi thực phẩm an toàn đang gặp rất nhiều khó khăn do không phân phối, lưu thông, quảng bá ra thị trường.
Theo chuỗi thì chưa được thực hiện đồng bộ. Các sản phẩm rau đạt chuẩn VietGAP, rau an toàn thì chỉ bán được khoảng 30% sản lượng.
Và các siêu thị cửa.
Hàng tiện ích hay là nhà hàng và bếp ăn tập thể. Còn lại thì nông dân lại bán thông qua thương lái nên là giá cả không hề ổn định.
Việc xây dựng 17 chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn gồm thịt bò, sản phẩm chế biến từ thịt bò hay là rau an toàn, gạo trứng và thịt gia cầm.
Sẽ giúp nhiều mặt hàng nông sản của tỉnh Long An được bán vào các hệ thống siêu thị, các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh hoặc là bán trực tiếp vào các bếp ăn tập thể.